Sau khi chính phủ cho xuất khẩu 400.000 tấn gạo trong tháng 4 năm 2000.
Thì người trồng lúa ở đồng bằng sông Cửu Long rất vui vì giá đã tăng trở lại.
Nhưng doanh nghiệp kinh doanh gạo và nếp đang lâm vào cảnh khó khăn.
Vì không kịp làm tờ khai báo hải quan từ lúc 0 giờ đến 3 giờ sáng ngày 12 tháng 4.
Để góp phần nâng cao giá trị gia tăng cho hạt gạo.
Thời gian qua, các doanh nghiệp đã chọn hướng xuất khẩu gạo theo tiêu chuẩn chất lượng cao.
Gắn với nhãn hiệu hàng hóa gạo Việt Nam.
Với cách làm này, các doanh nghiệp đã ký được nhiều hợp đồng với đối tác Hồng Kông.
Singapore, Đài Loan, Philippines để tiêu thụ gạo chất lượng cao của Việt Nam.
Không chỉ gạo mà mặt hàng nếp thương phẩm ở Long An cũng không thể thông quan bán được cho khách hàng.
Vì trong số 400.000 tấn gạo chính phủ cho phép xuất khẩu thì không có sản lượng nếp thương phẩm.
Trong đợt khai báo vừa qua, có 41 doanh nghiệp kịp thời khai báo hải quan.
Trong đó, công ty cổ phần tập đoàn Intimex có số lượng khai báo nhiều nhất là hơn 96.230 tấn.
Thấp nhất là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Chiến Thắng với số lượng 9 tấn.
Mặt khác, việc khai hải quan xuất khẩu gạo vừa qua được diễn ra từ 0 giờ đến 3 giờ sáng ngày 12 tháng 4.
Nên có rất nhiều doanh nghiệp không thực hiện được.
Trước thực trạng này, nhiều doanh nghiệp mong chính phủ, các bộ ngành liên quan xem xét lại việc phân bổ hạn ngạch xuất khẩu.
Một cách hợp lý để giảm thiểu thiệt hại cho các doanh nghiệp.